Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh tạm giam vợ chồng Lê Ngọc Thanh, sinh năm 1981 và Huỳnh Trọng Đức, sinh năm 1984, cư trú tại ấp An Thuận, xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích. Theo thông tin từ
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện trợ mới tỉnh an giang về tội cố ý gây thương tích
Tuyếp sắt khoảng 80 cm. Tại đây thì bất ngờ Thanh từ phía sau đâm vào lưng của Đằng gây thương tích. Sau đó Đằng được gia đình đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích 12.
Riêng đối tượng Huỳnh Trọng Đức do có bệnh lý nền nên được tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.